Với những người kinh doanh buôn bán, việc chọn ngày chọn giờ khai trương mở hàng đầu năm rất được coi trọng.
Bởi theo duy tâm từ người xưa, ngày đầu tiên mở hàng thuận lợi sẽ là khởi đầu tốt đẹp cho một năm mới kinh doanh thuận buồm xuôi gió.
Theo quan niệm dân gian, dịp đầu xuân năm mới, các chủ cửa hàng, công ty sẽ chọn một ngày đẹp để làm lễ cúng mở hàng đầu năm.
Với mong muốn đầu xuôi đuôi lọt.
Người khách đầu tiên đến mua hàng thường trả tiền là những đồng tiền rất mới.
Sau khi trả tiền xong, chủ cửa hàng còn lì xì cho khách hàng để đồng tiền được lưu thông.
Hay còn gọi là có đi có lại thì việc làm ăn, buôn bán mới sinh lời.
Ngày nay, các chủ hộ kinh doanh nhỏ hay các trung tâm thương mại vẫn chọn ngày đẹp.
Phù hợp với tuổi để mở cửa hàng đầu năm.
Tuy nhiên, việc thanh toán của khách hàng lại dùng bằng thẻ.
Và một vài nơi cũng cảm ơn cho khách hàng, có thể là hiện vật.
Hoặc có thể là một đồng tiền rất mới được bỏ vào phong bao lì xì.
Gia đình nhà tôi thì cứ Tết xong ăn Tết mấy hôm.
Xong thì là một cứ ngày chẵn, tức là như nay ngày mùng 6 thì tôi mở cửa hàng.
Tôi cũng mong cho cái năm nay là năm 2020, làm sao mà áo dài nó cũng được phát triển hơn.
Trước hết là mình cũng có công ăn việc làm.
Hai nữa là nếu mà nhiều người mặc áo dài thì mọi người đi ở trong thành phố nó đẹp hơn.
Trong dịp Tết năm nay thì dịch bệnh viêm đường hô hấp đang diễn biến rất là phức tạp.
Với vai trò một trình tập viên.
Thì nhiệm vụ của tôi rất là liên tục cập nhật tình hình.
Và đảm bảo đủ.
Cung ứng thuốc và vật tư y tế để đáp ứng nhu cầu phòng bệnh và khám chữa bệnh của người dân.
Với mục đích lấy may, dinh lộc đầu năm.
Hôm nay gần như tất cả các cửa hàng và trung tâm thương mại đã mở cửa.
Người dân đã trở lại nếp sinh hoạt hàng ngày.
Nhất là các cửa hàng phục vụ ăn uống tại các thành phố lớn luôn tấp nập khách vào ra.
Sau một kỳ nghỉ Tết sum vầy với gia đình.
Ngày hôm nay là ngày đầu tiên tất cả các cơ quan công sở trên địa bàn cả nước trở lại làm việc bình thường.
Theo duy tâm từ người xưa, ngày mùng 6 Tết có thể khai bút đầu năm.
Mở cửa văn phòng, lấy ngày đẹp hoặc có thể ký kết giao dịch đầu năm.
Hy vọng sẽ mang lại nhiều may mắn, làm ăn thuận buồm xuôi gió.